Có thêm 22.654 người được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trong ngày hôm qua 18 tháng 7.
Tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng 4 283 906 liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó số người đã được tiêm một mũi là 3 977 431 người.
Số người đã được tiêm đủ hai mũi là 306.475 người.
Trong sáng ngày hôm nay, nước ta cũng ghi nhận thêm 2.015 ca mắc mới COVID-19.
Và riêng với thành phố Hồ Chí Minh là 1.535 ca.
Tại Hà Nội cho đến 15 giờ chiều nay ngày 19 tháng 7, thống kê của Sở Y tế Hà Nội đã ghi nhận thêm 17 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó 15 trường hợp là các F1 và 2 trường hợp là người trở về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến thời điểm này, Hà Nội đã có 33 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 được ghi nhận trong.